Để tìm đầu ra cho trái thanh long nói riêng và các mặt hàng nông sản nói chung.
Ngày 27 tháng 11, UBND tỉnh Long An đã tổ chức hội nghị kết nối giao thương tiêu thụ hàng hóa nông sản của tỉnh Long An với doanh nghiệp Trung Quốc.
Long An hiện có khoảng 230 hectare đất trồng lúa, 12 hectare thanh long, 10 hectare chanh.
Và Trung Quốc là nước nhập khẩu các mặt hàng này rất lớn.
Địa phương này đã mời 30 doanh nghiệp Trung Quốc đến Long An cùng trao đổi với doanh nghiệp của tỉnh Long An.
Về nhu cầu nhập khẩu và tiêu chuẩn hàng hóa nhập khẩu. Hội nghị này rất ý nghĩa. Bên công ty.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp tỉnh Long An và các doanh nghiệp của Trung Quốc đã trao đổi thông tin về khả năng cung ứng.
Nhu cầu nhập khẩu và các tiêu chuẩn về hàng rào kỹ thuật liên quan đến an toàn thực phẩm các mặt hàng nông sản.

Tại buổi hội thảo này, các doanh nghiệp cũng như lãnh đạo tỉnh Long An rất tin tưởng vào sự hợp tác giao thương giữa các doanh nghiệp Trung Quốc với các doanh nghiệp của địa phương.
Sẽ đạt kết quả tốt, tuân thủ pháp luật hai nước, tạo điều kiện để người dân hai nước tiếp cận với những hàng hóa của nhau với chất lượng tốt, giá cả cạnh tranh.